Trong những hình ảnh đẹp mùa nước nổi ở Đồng Tháp, thật thiếu sót nếu không nhắc đến mùa len trâu.
Hình ảnh hàng trăm con trâu di cư từ đồng này qua đồng khác tìm thức ăn đã trở thành nét đẹp nên thơ ở những vùng quê mùa nước nổi.
Mùa này ở các cánh đồng gò cao khu vực đầu nguồn huyện Hồng Ngự, Tân Hồng, tỉnh Đồng Tháp, từng đàn trâu khắp nơi tập kết về đây ăn cỏ.
Đây được xem là thời điểm để đàn vật nuôi được nghỉ ngơi sau một năm cày bừa kéo lúa.
Mùa len trâu ở miền Tây thường kéo dài từ 3 đến 4 tháng mùa nước nổi.
Dù đàn trâu của địa phương không nhiều như trước, nhưng hàng năm đến thời điểm này, những người nuôi trâu lại chuẩn bị cho một hành trình cùng đàn trâu di cư khắp địa bàn.
Thời điểm này mùa len trâu vẫn còn rất đẹp và thơ mộng.